Điều quan trọng là quyết tâm triển khai đồng bộ giải pháp tới từng cấp cơ sở.
Cũng như là nghiên cứu ứng dụng giải pháp công nghệ phù hợp với điều kiện kinh tế của từng ngành.
Từng địa phương. Có như vậy mới phát huy được tối đa những lợi ích mà giải pháp hội nghị truyền hình trực tuyến đem lại.
Ngày nay, việc sử dụng điện thoại di động để trao đổi thông tin đã giúp cho dịch vụ.
Nhắn tin văn bản hay còn gọi là SMS ngày càng phát triển.
Hệ thống nhắn tin SMS là một phương thức truyền thông được sử dụng rộng rãi và phổ biến, nhất là trong truyền thông di động.
Không những vậy, việc nhắn tin thay vì thông báo giấy, truyền miệng đã giúp cho các chính quyền cơ sở.
Thông báo các nội dung nhanh chóng, kịp thời, chính xác đến người dân.
Năm 2017, Hà Giang, một tỉnh miền núi khó khăn, đã trở thành địa phương đầu tiên trên cả nước.
Triển khai thành công ứng dụng tin nhắn thương hiệu SMS Brand Name.
Của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Sau hơn 2 năm triển khai, ứng dụng đã đem lại hiệu quả rõ rệt trong công tác trao đổi thông tin giữa chính quyền với người dân.
Thay vì phải phát giấy thông báo đến từng hộ dân, giờ đây để thông báo lịch tiêm chủng.
Tuyên truyền phổ biến công tác phòng chống dịch ở người hay thậm chí là theo dõi sức khỏe của bà mẹ và trẻ em trên địa bàn xã.
Cán bộ của trạm y tế xã Xuân Giang, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Chỉ cần sử dụng ứng dụng trên máy tính để nhắn tin thông báo đến từng người.
Tin nhắn có đính kèm tên người nhắn, chức vụ nên người dân có thể xác minh thông tin một cách dễ dàng. Ngày xưa thì là mình phải vất vả để đi báo, thì bây giờ thì có những cái tin nhắn này nó thông dụng, mình không phải đến thôn bản để thông báo nữa. Thì mình chỉ cần nhắn một hai tin đấy thì là người dân họ đã biết được cái là ngày mai làm những cái gì, mà thông báo họp những cái gì.
Mà tiêm chủng có những tiêm những cái mũi gì là có hết, hàng tháng là chúng tôi ở đây tiêm chủng là như thế. 6 trên 6 thôn của xã Tiên Yên, đội ngũ bí thư chi bộ, trưởng thôn đều đã ứng dụng tin nhắn thương hiệu SMS Brand Name.
Với ứng dụng tin nhắn của hệ thống VNPT iOffice được cài đặt sẵn trên điện thoại thông minh.
Trưởng thôn Đặng Văn Dân có thể chủ động nhắn tin bất cứ lúc nào và bảo đảm 100% hộ dân trong thôn đều nhận được thông báo.
Không những tiện lợi, nhanh chóng, người dân cũng tiết kiệm được một khoản chi phí chi trả cho công việc thông tin, truyền thông hàng năm.
Trước đây là người thông báo đi thông báo tận nhà, nó có khi không ở nhà.
Rất là khó.
Qua cái đấy thì có cái tin nhắn đấy thì người dân nhận được thì chỉ cần nhận tin nhắn là đã có thông tin là biết thôn bản đã triển khai làm cái gì rồi.
Công việc gì rồi thì nó biết ngay.
Đấy là cái sự thuận lợi.
Bây giờ có được cái tin nhắn này thì nó rất là thuận lợi.
Nghĩa là người dân người ta cũng ý thức, bây giờ hầu như là ở trong thôn đây là ai cũng đều rất là hưởng ứng về cái tin nhắn như thế này.
Qua tin nhắn của trưởng thôn thì đều tuyên truyền.
Nghĩa là truyền tai nhau để cùng nhau đến.
Để giúp nhau hoặc là đến hội họp.
Xuất phát từ thực tế, toàn tỉnh chưa có công cụ giải pháp trong công tác truyền thông trong các tình huống khẩn cấp.
Tình huống xấu như phòng chống thiên tai, dịch bệnh, y tế cơ sở dẫn đến xảy ra nhiều rủi ro lớn.
Năm 2017, ứng dụng tin nhắn thương hiệu đã được triển khai trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Ứng dụng đã được triển khai một cách nhanh chóng nhờ lợi thế là 100% Ủy ban Nhân dân huyện, thành phố và xã, phường, thị trấn trong tỉnh.
Đã kết nối phần mềm quản lý văn bản điều hành để gửi nhận văn bản liên thông.
Ứng dụng có giao diện nhắn tin đơn giản giúp bất kỳ ai cũng có thể thao tác được.
Danh sách người nhận được chia theo các nhóm trên phần mềm.
Phân quyền rõ ràng cho các chức danh được phép nhắn tin, tránh lạm dụng sử dụng tin nhắn sai mục đích.
Đến thời điểm này thì cũng đã triển khai được 11 trên 11 huyện và thành phố.
Kết nối được với trên 139 xã và với trên là 79.000 hộ gia đình.
Đấy, và cái hệ thống cơ sở dữ liệu thì được cập nhật trên cái hệ thống VNPT eOffice của tỉnh.
Nên là cái việc mà nhắn tin cũng như là truyền tải thông tin thì cũng luôn luôn là đảm bảo được cái mức độ là rộng khắp và thông suốt.
Với ứng dụng truyền thông qua tin nhắn, chính quyền cơ sở, bí thư tri bộ, trưởng thôn có được kênh thông tin.
Truyền thông nhanh chóng, hiệu quả và chính thống đến người dân bất cứ lúc nào.
Hệ thống tin nhắn thương hiệu SMS Brand Name được.
VNPT triển khai hoàn toàn miễn phí, từ đó giải quyết được vấn đề tăng cường trao đổi thông tin giữa chính quyền với người dân.
Chúng tôi xây dựng tiến tới một cái chính quyền điện tử thân thiện để làm sao giúp người dân và doanh nghiệp tiếp cận được các cái dịch vụ của chính quyền.
Một cách hiệu quả nhất, giảm được cái chi phí, tiết kiệm cái việc đi lại của cán bộ công chức viên chức và đặc biệt là được nhiều người cùng nghe truyền đạt được ý kiến.
VNPT kỳ vọng đáp ứng được cái mục tiêu phát triển số quốc gia của Việt Nam.
Trong tương lai sẽ tiếp tục xây dựng phát triển những cái sản phẩm ứng dụng số và đặc biệt là ứng dụng công nghệ thông tin để phục vụ cho đời sống của doanh nghiệp cũng như là cái công tác điều hành của doanh nghiệp được tốt hơn.
Ứng dụng tin nhắn thương hiệu đã giúp tỉnh Hà Giang loại bỏ nhiều chi phí công văn, giấy tờ, đi lại, thông tin nhanh chóng đến với người dân.
Giảm tối đa rủi ro khi có tình huống xấu xảy ra. Là một tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, nhưng với việc tiên phong trong ứng dụng nhiều giải pháp về công nghệ thông tin.
Hà Giang đang từng bước cải cách hiệu quả các thủ tục hành chính, tăng cường kết nối giữa chính quyền với người dân.
Thưa quý vị, mới đây VNPT Technology đã tài trợ cho câu lạc bộ BK Star thuộc Đại học Bách khoa.

Máy nhắc thông minh gửi tặng các y bác sĩ ở tuyến đầu chống dịch tại Đà Nẵng.
Dự án máy nhắc thông minh là một dự án của câu lạc bộ Bksta và công ty Asian Tech.
Chiếc máy này sẽ phục vụ cho việc nhắc bệnh nhân uống thuốc đúng lịch, đúng giờ.
Máy nhắc có chức năng thu âm và phát lại lời nhắc theo lịch hẹn giờ đã được cài đặt qua app hoặc web.
Các bác sĩ có thể ghi âm và điều khiển máy từ xa thông qua mạng Wi-Fi.
Sản phẩm có hai chế độ là ghi âm rồi lưu lại máy và ghi âm rồi lưu qua app hoặc web server.
Hộp chạy bằng pin cell với dung lượng 2.500 mAh và có thể sạc.
Với thiết kế nhỏ gọn, máy nhắc này giống một chiếc hộp nhỏ và có thể để ở đầu giường cho bệnh nhân tiện sử dụng.
Khi đến giờ uống thuốc theo đúng lịch cài đặt của bác sĩ, máy sẽ tự động phát ra lời nhắc.
Nếu muốn nghe lại, bệnh nhân chỉ cần lắc nhẹ hộp.
Trong trường hợp chưa hiểu hết lời dặn của bác sĩ, bệnh nhân có thể truy cập vào web để hỏi lại. ASEAN Tech và BKST.

Bách Khoa để cung cấp các sản phẩm thiết bị y tế thông minh, góp phần cùng ngành y tế chống dịch. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Đặc biệt là ở Đà Nẵng, việc đưa ra nhiều sản phẩm phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh là hết sức cần thiết.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Chuyển động số tuần này.
Của chúng tôi. Mọi ý kiến đóng góp xin mời quý vị gửi về địa chỉ email chuyểnđộngsothnda@gmail.com.
Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.